Thưa quý vị, tại đường Hùng Vương và một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Thường xảy ra tình trạng đó là một số thanh thiếu niên đã tụ tập đua xe trái phép, gây mất an ninh trật tự.
Nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Và lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã nhanh chóng vào cuộc bắt giữ các đối tượng đua xe và cổ vũ đua xe.
Từ 21 h 30 phút ngày 13 tháng 11 đến 2 h sáng ngày 14 tháng 11.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ 19 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Trong đó có một trường hợp chuẩn bị tham gia đua xe và ba trường hợp cổ vũ đua xe trái phép.
Hầu hết các trường hợp vi phạm đều có hộ khẩu thường trú tại huyện và điều khiển xe mô tô lên thành phố Lạng Sơn.
Chơi vào ngày cuối tuần.
Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng tổ chức và tham gia đua xe trái phép.